Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với 6 đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Tối ngày 14 tháng 5 năm 2021, nhóm của Nguyễn Mỹ Dương và nhóm của anh Nguyễn Xuân Lộc.
Cùng điều khiển xe máy đến bờ đập hồ Ia Súp Hạ ở thị trấn Ia Súp chơi.
Tại đây cả hai nhóm liên tiếp lần lượt vượt xe máy lên nhau.
Bực tức, nhóm của Dương đã rượt đuổi, dùng sẻng đánh liên tiếp khiến anh Lộc gục xuống đất bất tỉnh.
Nạn nhân được giám định tỷ lệ thương tật là 14.